Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với hội tụ gió nên trong đêm nay tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông.
Riêng vùng núi do quá trình hội tụ diễn ra mạnh hơn nên cục bộ có thể xảy ra mưa vừa.
Trong cơn dông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh. Mức nhiệt thấp nhất dao động từ 20 đến 23 độ, trời lạnh.
Vùng núi có nơi thấp hơn, trời rét.
Sang ngày mai mưa có phần giảm hơn nên mức nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 27 đến 30 độ.
Lui xuống khu vực miền Trung, có thể có mưa rào tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Nhưng lượng mưa nhìn chung đã giảm nhiều so với một hai ngày trước đó, với mức nhiệt trưa chiều mai giao động trong ngưỡng 27 đến 30 độ.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận chỉ có mưa rông vài nơi.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ có thể xuất hiện mưa rào rải rác với mức nhiệt cao nhất ngày mai đạt ngưỡng 28 đến 31 độ.
Hai khu vực phía Nam nước ta là các tỉnh vùng cao Tây Nguyên.
Và khu vực Nam Bộ sẽ có mưa trải đều hơn trong ngày mai.
Cục bộ có điểm có mưa vừa đến mưa to, tập trung xuất hiện tại Nam Bộ.
Ban ngày tại hai khu vực đều có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên và 29 đến 32 độ tại Nam Bộ, có nơi cao hơn.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông cấp 3.
Cấp 4. Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh, tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo sẽ giao động từ 25 đến 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào.
Ngày giảm mây, phổ biến có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời lạnh với nhiệt độ từ.